Gian chuẩn bị, Bộ Giao thông Vận tải chính thức công bố mở 3 tuyến vận tải ven biển.
Sau đó chấp thuận cho phương tiện vận tải pha sông biển chạy nối tuyến xuyên suốt Bắc Nam như tàu biển.
Tuy nhiên, sau 5 năm đội tàu sông biển phát triển ồ ạt.
Thậm chí là có tình trạng lợi dụng chính sách hạ cấp từ tàu biển sang tàu sông biển.
Gây nguy cơ vỡ quy hoạch và làm bức tranh vận tải tàu sông biển bị méo mó.
Trong khi đó, trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay nêu thông tin.
Từ kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia 2019, điểm chuẩn vào đại học sẽ tăng.
Sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố phổ điểm thi Trung học phổ thông quốc gia.
Ông Sái Công Hồng, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã nhận định.
Về sự quan tâm đầu tư cho việc học và thi ở một số môn có điểm quá thấp.
Đồng thời dự báo về xu hướng điểm chuẩn tuyển sinh đại học năm nay.
Nội dung cuộc trao đổi mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 2 và trang 3.
Trên báo Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay nêu thông tin.
Bãi nhiệm mọi chức vụ trong Giáo hội Phật giáo của trụ trì Chùa Ba Vàng.
Liên quan đến sự việc xảy ra tại chùa Ba Vàng, tỉnh Quảng Ninh, ngày 14 tháng 7.
Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam cho biết.
Đại Đức Thích Trúc Thái Minh đã bị tước hết các chức vụ trong giáo hội.
Đây là một trong những nội dung được thống nhất tại hội nghị ban thường trực.
Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Còn trên báo Lao động số ra hôm nay phản ánh tình trạng.
Trong những ngày vừa qua thì rất nhiều hộ gia đình ở Hà Nội bất ngờ.
Nhận được tin nhắn thông báo tiền điện ở mức đột biến.
Nghi ngờ vì số tiền điện không đúng với thực tế.
Nhiều hộ gia đình đã không dám đóng, chờ khiếu nại để được làm rõ.
Nghiên cứu biểu giá theo quyết định số 648 với biểu giá bán lẻ điện.
Thì thấy rằng mức chênh của bậc 2 so với bậc 1 là 3%.
Từ bậc 3 so với bậc 2 là 15%.
Từ bậc 4 so với bậc 3 là 28.
Từ bậc 5 so với bậc 4 là 26.
Và từ bậc 6 so với bậc 5 là 5%.
Như vậy là trong khoảng từ 200 đến dưới 400 kW, bậc thang thứ ba đến thứ tư.
Thì biên độ tăng giá là cao nhất nên tạo ra mức tăng khá lớn.
So với điều kiện sử dụng điện hiện nay.
Tổng hóa đơn điện sinh hoạt được ghi nhận tăng trên mức 8,3.
Được công bố rất nhiều.
Việc điều chỉnh giá điện cũng ảnh hưởng đến số đông người lao động.
Sinh viên nghèo thuê nhà trọ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Do là tác động tăng giá điện.
Góc khuất vệ sinh khách sạn là nhan đề bài viết.
Đáng chú ý được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Chọn hai khách sạn để khảo sát về vệ sinh.
Một khách sạn 3 sao thuộc hạng khá sang.
Còn một khách sạn bình dân đông khách ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trong vai một nhân viên vệ sinh khách sạn.
Phóng viên đã giải đáp được thắc mắc phản ảnh lâu nay của bạn đọc.
Đó là vệ sinh khách sạn thế nào?
Nhiều bí mật hé lộ.
Từ việc dùng khăn tắm lau bồn cầu.
Cho tới chuyện nhìn mặt khách để thay ga rải giường.
Tuy đây thì không phải là đại diện cho tất cả khách sạn.
Chưa đủ bằng chứng cho thấy là chủ khách sạn yêu cầu.
Nhưng cũng là một minh chứng cho thấy lỗ hổng.
Trong việc quản lý vệ sinh khách sạn.
Thưa quý vị, trên thị trường hiện nay.
Có khoảng 30.000 loại thuốc lưu hành.
Mỗi mặt hàng có nhiều tên gọi, hàm lượng.
Và quy cách đóng gói cũng như là nhà sản xuất khác nhau.
Nên không hề dễ kiểm soát.
Trong khi đó, phần lớn thuốc giả, thuốc kém chất lượng.
Được phát hiện trong quá trình hậu kiểm.
Kiểm nghiệm sau khi lưu hành.
Nối mạng nhà thuốc để phòng chống thuốc giả.
Là nội dung bài viết đáng chú ý.
Được đăng tải trên báo Thời Nay số ra ngày hôm nay.
Từ đầu năm 2019 tới nay.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế liên tiếp ban hành.
Các quyết định đình chỉ lưu hành.
Thu hồi thuốc kém chất lượng, thuốc giả.
Từ thuốc bổ, thuốc đông y cho đến thuốc kháng sinh.
Thuốc đặc trị.
Việc nối mạng hệ thống các nhà thuốc thông suốt.
Đang đặt ra cấp bách và nhằm loại bỏ gian lận.
Trong kinh doanh thuốc.
Thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc.
Chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Trong những chương trình lần sau.